Thưa quý vị, cho đến nay Việt Nam đã có 188.488 bệnh nhân khỏi bệnh, có 7 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Riêng tại Hà Nội, trong 6 giờ qua, thủ đô đã ghi nhận 32 ca mắc mới.
Như vậy là từ 18 h ngày hôm qua cho đến trưa nay ngày 27 tháng 8, thủ đô ghi nhận 38 ca mắc covid mười chín mới.
Trong số này có 2 ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt, 9 ca là F1 của ho sốt cộng đồng và 7 ca liên quan tp hcm.